Jiu-Jitsu là môn võ của Nhật Bản được du nhập vào Việt Nam từ năm 2009.
Cho đến nay, phong trào tập luyện đã trải khắp trên toàn quốc.
Môn thể thao này cũng đã trở thành môn thi đấu chính thức của SEA Games 31 tại Việt Nam diễn ra vào năm 2000.
Với mục đích xây dựng và phát triển phong trào Jiu Jitsu trên cả nước.
Trong hai ngày 11 và 12 tháng 12, Đại hội thành lập Liên đoàn Jiu-Jitsu Việt Nam đã diễn ra tại Hà Nội.
Đây là một sân chơi cho cộng đồng những người yêu võ.
Đồng thời chuẩn bị lực lượng vận động viên thành tích cao tham dự SEA Games 31.
Liên đoàn Jiu Jitsu Việt Nam được thành lập sẽ góp phần tạo thêm sự phát triển mới trên bản đồ thể thao nước nhà.
Mục tiêu lớn nhất là trong năm 2021 khi SEA Games tổ chức ở Việt Nam.
Liên đoàn phấn đấu có được mục tiêu từ 1 đến 2 huy chương vàng.
Chúng tôi cho rằng với sự đoàn kết nhất trí và sự quyết tâm của toàn bộ các thành viên trong ban chấp hành.
Cũng như là liên đoàn.
Chúng tôi mong muốn được nhận được sự ủng hộ và giúp đỡ của các ban ngành địa phương.
Để đưa cho môn Jiu-Jitsu ngày càng phát triển và trở nên phổ biến ở tại Việt Nam.
Đại hội thành lập Liên đoàn Jiu-Jitsu Việt Nam đã bầu ra 29 thành viên tham gia ban chấp hành.
Ông Nguyễn Công Cường được bầu là Chủ tịch Liên đoàn Jiu Jitsu Việt Nam.
Ông Nguyễn Mạnh Hùng được bầu làm Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký.